Hiện tại Việt Nam có số ca mắc covid mười chín đứng thứ 98 trong tổng số 210 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Phần lớn các trường hợp mắc ghi nhận tại Việt Nam là trường hợp xâm nhập từ nước ngoài với 62.
Trong đó có 77,5% trường hợp đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Và 22,5% trường hợp xâm nhập được phát hiện tại cộng đồng.
Đó là thông tin được đưa ra chiều nay trong cuộc họp của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc với Thường trực Chính phủ.
Nhằm đưa ra thêm một số giải pháp quyết liệt hơn nữa để ngăn chặn dịch COVID-19.
Tuy chỉ thị số 15 và 16 đã làm cho cuộc sống của người dân có nhiều thay đổi, nhưng nhân dân đã tuân thủ rất tốt.
Thủ tướng nhận định chính sự tuân thủ này đã giúp khống chế được dịch thông qua việc giãn cách xã hội.
Thủ tướng cho rằng đây là biện pháp cần tiếp tục trong thời gian tới.
Tại cuộc họp, vấn đề người Việt Nam từ Campuchia về nhưng không có thân nhân tại Việt Nam cũng được đặt ra.
Ban chỉ đạo kiến nghị tiếp tục đẩy mạnh việc giả soát các đối tượng nhập cảnh.
Đặc biệt là với người nước ngoài, tránh tình trạng như bệnh nhân số 237 đã đi nhiều nơi và có thể làm lây nhiễm cho cộng đồng. Nhiều nước như là Thái Lan, như là Lào, như là Singapore hay nhiều nước khác thì cái việc đi lại của khách nước ngoài tất nhiên là ta đã hạn chế tối đa. Còn chúng ta thì hiện nay cái số lượng Việt kiều rồi học sinh còn lại nước ngoài cũng nhiều, nhất là người lao động.
Thủ tướng cho biết, Tổng Bí thư Chủ tịch nước đã đồng ý với đề xuất của Chính phủ về gói an sinh xã hội là 61.500 tỷ đồng hỗ trợ cho người yếu thế khó khăn.
Những vấn đề về truyền thông và đối ngoại cần phải chuẩn bị tốt để sau dịch có thể bắt tay triển khai mọi công việc một cách bình thường.
Thủ tướng lưu ý.
Tinh thần không được chủ quan để dịch không tái diễn như một số nước đang gặp phải.
Hiện Bộ Y tế đã lên phương án cho kịch bản có đến 100.000 người mắc.
Tuy nhiên, trong thời gian thực hiện cách ly xã hội, dự kiến số người mắc sẽ không tăng nhiều.
Ban chỉ đạo đề xuất cho phép chủ trương mua sắm trang thiết bị với tình huống có 20.000 người mắc, 30.000 trường hợp mắc và 50.000 trường hợp tùy theo mức độ.